Để bảo đảm an ninh an toàn và giao thông thông suốt, phục vụ Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm ký 2020-2025, Công an thành phố Hà Nội thông báo.
Phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế.
Trong các ngày từ 11 đến 13 tháng 10 như sau.
Từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, từ 10 giờ 30 phút đến 12 giờ, từ 12 giờ 30 phút đến 14 giờ 30 phút.
Và từ 16 h 30 đến 18 h 30 trong 3 ngày 11, 12 và 13 tháng 10.
Cấm triệt để các phương tiện, trừ xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ đại hội, lưu thông trên các tuyến đường.
Trần Hưng Đạo, đoạn từ Trần Hưng Đạo Lê Duẩn đến Trần Hưng Đạo Quang Trung.
Yết Kiêu, Trần Bình Trọng, Trần Quốc Toản, đoạn từ Trần Quốc Toản Yết Kiêu đến Trần Quốc Toản Trần Bình Trọng.
Nguyễn Du, đoạn từ Nguyễn Du Lê Duẩn đến Nguyễn Du Trần Bình Trọng.
Từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, từ 10 giờ 30 phút đến 12 giờ, từ 12 giờ 30 phút đến 14 giờ 30 phút.
Và từ 16 h 30 đến 18 h 30 phút.
Hạn chế các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ xe buýt, xe thu gom rác, xe giải quyết sự cố.
Xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ đại hội lưu thông trên một số tuyến đường.
Lê Duẩn, đoạn từ Lê Duẩn Nguyễn Thái Học đến Lê Duẩn Khâm Thiên.
Trần Bình Trọng, Trần Hưng Đạo, Yết Kiêu, Trần Quốc Toản, Phạm Đình Hổ, Hàng Chuối.
Phan Huy Chú, Hàm Long, Ngô Quyền, Lò Đúc, đoạn từ Lò Đúc Phạm Đình Hổ đến Lò Đúc Phan Chu Trinh.
Phan Chu Trinh, Tông Đản, Trần Nguyên Hãn, Trần Quang Khải, Tràng Tiền.
Công an tp Hà Nội thông báo để người tham gia giao thông.
Các tổ chức cá nhân liên quan biết chấp hành, hỗ trợ lực lượng chức năng hoàn thành nhiệm vụ.